Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Lân Thắng.
Cụ thể, vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Lân Thắng.
Sinh năm 1975, hiện trú tại ngõ Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.